Ngày 13 tháng 12, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã tổ chức Hội nghị quân chính toàn quân 2000.
Tổng kết các mặt công tác quân sự quốc phòng và phong trào thi đua quyết thắng năm hai nghìn mười chín.
Triển khai nhiệm vụ và phong trào thi đua quyết thắng năm hai nghìn hai mươi.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương đã tới dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Cùng tham dự có các đồng chí Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Và nhiều đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành, cơ quan trung ương.
Hội nghị do Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì.
Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Thượng tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Lãnh đạo Bộ Quốc phòng và các cơ quan đơn vị thuộc Bộ Quốc phòng.
Năm 2016 là năm đầu tiên toàn Đảng, toàn dân và toàn quân triển khai thực hiện.
Nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12 và đã đạt được những kết quả bước đầu.
Làm tiền đề cho những năm tiếp theo.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, cấp ủy chỉ huy các cấp đã có nhiều đổi mới.
Sâu sát hướng về cơ sở, bám sát và chấp hành nghiêm sự lãnh đạo tuyệt đối của Đảng.
Quản lý của nhà nước và điều hành của chính phủ, triển khai quyết liệt toàn diện.
Hoàn thành các nhiệm vụ, trong đó có nhiều nhiệm vụ hoàn thành tốt.
Chất lượng tổng hợp, khả năng sẵn sàng chiến đấu của quân đội được nâng cao.
Trận địa tư tưởng của Đảng trong quân đội được giữ vững.
Đời sống vật chất tinh thần của bộ đội ổn định, nội bộ đoàn kết thống nhất.
Tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của cấp ủy, tổ chức đảng toàn quân.
Luôn kiên định vững vàng, tin tưởng tuyệt đối vào sự lãnh đạo của Đảng.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Năm 2017, toàn quân quán triệt nghị quyết số 756 của Quân ủy Trung ương.
Về nâng cao chất lượng huấn luyện, đẩy mạnh xây dựng nền nếp chính quy.
Quản lý rèn luyện kỷ luật, tiếp tục triển khai thực hiện chiến lược phát triển giáo dục.
Và đào tạo trong quân đội giai đoạn 2016-2020, đổi mới toàn diện.
Tạo sự chuyển biến cơ bản vững chắc về chất lượng, hiệu quả giáo dục đào tạo.
Và nghiên cứu khoa học trong các nhà trường, tập trung kiểm tra, giám sát công tác lãnh đạo.
Thực hiện nhiệm vụ chính trị và công tác xây dựng Đảng gắn với thực hiện nghị quyết.
Trung ương 4 khóa 12.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Năm 2017 là năm thứ hai thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 10, bối cảnh có nhiều thuận lợi.
Toàn Đảng, toàn dân đang có khí thế, cả hệ thống chính trị đang vào cuộc.
Yêu cầu đặt ra đối với quân đội là rất lớn. Do vậy.
Cần nâng cao hơn nữa hiệu quả trên tất cả các mặt công tác.
Tổng Bí thư đặc biệt lưu ý.
Tiếp tục nghiên cứu nắm chắc tình hình diễn biến biến động trên các hướng.
Các khu vực, nhất là những khu vực trọng yếu.
Làm tốt hơn nữa công tác dự báo, tham mưu.
Chiến lược, phát hiện sớm, kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương.
Để chỉ đạo ngăn chặn kịp thời, xử lý hiệu quả các tình huống xảy ra.
Tuyệt đối không để bị động bất ngờ trên tất cả các hướng.
Đây là nhiệm vụ chiến lược rất quan trọng, có tính sống còn đối với quân đội.
Lý do tồn tại của chúng ta là để làm việc này.
Tổng Bí thư cũng yêu cầu cần tiếp tục quán triệt và triển khai có hiệu quả chiến lược bảo vệ Tổ quốc.
Xây dựng chiến lược quân sự, chiến lược quốc phòng, xây dựng thế trận lòng dân.
Xây dựng lực lượng quân đội thực sự trong sạch, vững mạnh toàn diện.
Sắp xếp, điều chỉnh tổ chức quân đội, chấn chỉnh kỷ luật kỷ cương, quân phong quân kỷ.
Chăm lo xây dựng tổ chức Đảng, luôn tạo sự đoàn kết thống nhất cao trong lãnh đạo chỉ đạo.
Tiếp tục thực hiện chương trình công nghiệp quốc phòng theo nghị quyết số 06 của Bộ Chính trị khóa 11.
Về xây dựng và phát triển công nghiệp quốc phòng đến năm 2020 và những năm tiếp theo.
Tập trung nâng cao chất lượng huấn luyện rèn luyện.
Chúng ta đang bước vào giai đoạn mới với khí thế mới, niềm tin mới.
Tôi tin tưởng rằng quân đội, lực lượng vũ trang nhất định sẽ hoàn thành thắng lợi mọi nhiệm vụ được giao.
Mãi mãi xứng đáng với danh hiệu bộ đội Cụ Hồ, xứng đáng với lòng yêu mến tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.